Công an thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa tạm giữ 7 đối tượng liên quan đến vụ cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Xảy ra vào ngày 18 tháng 10 vừa qua tại thôn 3 xã Quảng Hùng, thành phố Sầm Sơn, khiến 7 người bị thương.
Theo kết quả điều tra, do mâu thuẫn từ việc một cháu học sinh lớp 7 trường trung học cơ sở Quảng Hùng bị một số học sinh cùng trường đánh.
Vào khoảng 11 h 30 phút ngày 18 tháng 10, người thân của cháu đã đến nhà anh Lê Bá Huy yêu cầu con của anh Huy dẫn đến nhà các học sinh đánh cháu.
Nhưng anh Huy đã không đồng ý nên hai bên xảy ra xô xát. Lê Đức Tùng cùng các đối tượng khác đã sử dụng hung khí tấn công gia đình anh Huy.
Số còn lại thì nhặt gạch đá mảnh kính bên lề đường ném vào nhà. Phía trong nhà anh Huy cũng dùng gạch đá ném lại, hậu quả có 7 người bị thương.
Trong đó phía bên Lê Đức Tùng có 4 người bị thương, phía bên gia đình anh Huy có 3 người bị thương.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an thành phố Sầm Sơn đã nhanh chóng điều tra làm rõ và vận động 7 đối tượng có liên quan đến vụ việc ra đầu thú.
Thu giữ hai khẩu súng bắn cồn và bắn đạn diêm, một dao lê, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Sau hơn 4 giờ tích cực vào cuộc, Công an phường Hòa Thuận Tây, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã khống chế thành công một đối tượng nghi là ngáo đá.
Dùng hung khí cố thủ trong nhà.
Giải cứu thành công con trai của đối tượng.
Đối tượng được xác định là Huỳnh Văn Lâm, 45 tuổi, trú tại phường Bình Hiên, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, tạm trú tại tổ 30, phường Hòa Thuận Tây.
Trước đó vào 8 giờ sáng ngày 19 tháng 10, Công an phường Hòa Thuận Tây nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc gia đình của Lâm thường xuyên to tiếng đánh đập vợ con.
Công an phường đã lập tức có mặt để ổn định tình hình.
Khi đến nơi ở trọ, phát hiện Lâm đã khóa trái cửa nhà, dùng dao tự rạch tay mình, liên tục to tiếng và có những hành vi uy hiếp sẽ đe dọa tính mạng của con trai mình.
Sau hơn 4 giờ tích cực thuyết phục, Công an phường Hòa Thuận Tây đã phá được cửa, bảo đảm an toàn cho cháu bé và đưa được đối tượng về cơ quan công an làm việc.
Qua thử test nhanh, Lâm dương tính với ma túy và được đưa đi cai nghiện tập trung ngay sau đó.
Thông tin từ Công an quận Thủ Đức, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã bắt giữ 5 thành viên.
Trong băng nhóm chuyên giàn cảnh móc túi hành khách ở khu vực trước khu du lịch Suối Tiên. Nhóm đối tượng gồm Quách Trinh Nhân, Bùi Văn Vinh, Dương Thị Sen, Đỗ Thị Hạnh và Trần Văn Điệp.
Trong năm đối tượng thì Điệp bị điều tra về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Sau phản ánh của báo Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh về băng nhóm chuyên dàn cảnh móc túi hành khách đi xe buýt ở trước khu du lịch Suối Tiên.
Trong những clip hình ảnh cho thấy nhóm này hành động hết sức táo tợn, móc túi chiếm đoạt tài sản của rất nhiều người đi xe buýt, kể cả người nước ngoài.
Khi nạn nhân phát hiện hoặc người khác can thiệp tìm cách lấy lại tài sản thì bị nhóm đánh hội đồng.
Trước tính chất của vụ việc, Công an quận Thủ Đức đã vào cuộc điều tra xác minh.
Qua điều tra, công an xác định băng nhóm trên do Quách Trinh Nhân, tức Nhân Siêu Nhân cầm đầu.
Tuy nhiên, sau khi báo chí phản ánh thì nhóm đối tượng này đã bỏ trốn ở nhiều nơi.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 19 tháng 10, lực lượng công an đã bắt giữ được Nhân siêu nhân cùng đồng bọn.
Bước đầu nhóm khai nhận dàn cảnh móc túi hành khách từ nhiều tháng nay tại khu vực trước cổng khu du lịch Suối Tiên.
Nhóm phân chia nhiệm vụ rõ ràng từng thành viên để dễ dàng móc tài sản của hành khách.
Khi nạn nhân phát hiện thì sẽ có một số thành viên sẽ cản địa để đồng bọn tẩu thoát.
Sau khi thực hiện thành công, nhóm sẽ đưa các tài sản lấy được cho Hạnh là người bán nước dạo ở khu vực nhà chờ xe buýt gần đó giữ.
Tài sản sau đó được man bán và chia nhau. Hiện công an đang truy bắt các đối tượng còn lại trong băng nhóm trên.
Và cơ quan công an cũng đề nghị ai từng là nạn nhân của nhóm này hãy tới cơ quan công an trình báo để phục vụ điều tra và xử lý các đối tượng.
Tòa nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị can Nguyễn Hữu Lâm, trú tại phường 10 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng vào khoảng 22 h ngày 4 tháng 5, Nguyễn Hữu Lâm là nhân viên dọn phòng của Resort Terra Cotta Hồ Tuyền Lâm, phường 3 thành phố Đà Lạt đã có hành vi trộm cắp hơn 13 triệu đồng tiền mặt của hai khách lưu trú quốc tịch Campuchia và đã bị phát hiện bắt giữ tại chỗ.
Qua điều tra được biết bị can mới phạm tội lần đầu, thuộc trường hợp ít nghiêm trọng và đã thành khẩn khai báo trong quá trình điều tra.
Tòa nhân dân tỉnh Lâm Đồng tuyên án bị can Nguyễn Hữu Lâm 12 tháng tù treo và thử thách 24 tháng.
Thưa quý vị, trong khi đó trên địa bàn thành phố Hà Nội thời gian qua liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp tài sản, chủ yếu tại các khu đô thị liền kề, gây bất an cho người dân.
Điều đáng nói, chỉ tại một địa điểm, các đối tượng đã gây ra gần 20 vụ trộm cắp trong thời gian ngắn.
Vì sao các khu nhà liền kề hiện nay lại trở thành miếng mồi ngon mà các đối tượng trộm cắp tài sản nhắm đến?
Phản ánh sau của phóng viên ANTV.
Khu đô thị HD Mon, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Một trong những khu vực liên tục bị mất trộm tài sản trong thời gian qua.
Những người sinh sống và làm việc tại khu đô thị này vẫn chưa hết lo lắng bức xúc vì nhiều tài sản có giá trị đã không cánh mà bay.
Chúng tôi là đã có hai lần mất trộm trong vòng một tháng.
Sau hai lần thì bên công ty tổng tổng của mỗi lần là chúng tôi mất khoảng 7 laptop.
Chủ yếu là lấy laptop, đang cảm thấy rất là lo lắng bởi vì là mật độ mất như thế là quá là dày và thường xuyên.
Nên là chúng tôi cảm thấy là nó bất an về an ninh, và trộm thì đột nhập vào đường là từ nhà bên cạnh hiện nay chưa có người ở và sang bằng hành lang để lọt vào công ty.
Và công ty thì tức là cũng có bảo vệ trông, nhưng mà lợi dụng lúc mưa gió thì họ đã vào và len qua cái cửa kính và đột nhập để lấy trộm.
Đây là đối tượng Lê Quang Hưng, trú tại huyện Đông Sơn, Thanh Hóa.
Thủ phạm gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản.
Do chơi bời lêu lỏng, thiếu tiền tiêu xài nên Hưng đã nảy sinh ý định trộm cắp.
Mục tiêu ưa thích mà hắn nhắm đến chính là các khu trung cư, khu đô thị liền kề.
Chỉ tính từ tháng 5 đến tháng 9 năm 2019, Hưng đã thực hiện trót lọt 18 vụ, lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Đối tượng thường tìm đến những cái khu chung cư, tìm đến hộ gia đình hoặc là công ty.
Mà bên cạnh đó là những cái.
Nhà mà chủ ta chưa đến ở, đối tượng đột nhập vào cái căn nhà mà chưa có người ở đó.
Ẩn nấp ở đấy, đợi đến tầm khoảng đêm khi mà thời cơ thuận lợi thì đối tượng đột nhập sang cái nhà bên cạnh.
Theo lối ban công và đột nhập vào trong nhà hoặc là trong công ty của người bị hại để trộm cắp tài sản.
Sau đó thì lại tẩu thoát theo đường cũ.
Hiện nay, tại các khu đô thị liền kề, việc ra vào khá dễ dàng.
Dân cư đông, không có người kiểm tra. Nhiều nhà bỏ trống nằm xen kẽ với nhà có người ở.
Đặc biệt, các công ty thuê nhà tại đây thường không có người ở lại để trông coi nên đã lọt vào mắt xanh của các đối tượng trộm cắp.
Việc xảy ra hàng loạt vụ trộm cắp trong thời gian qua đang gióng lên hồi chuông báo động về sự mất cảnh giác.
Chỉ cần theo dõi lại camera quan sát ghi lại, có thể thấy đối tượng rất tự do, thoải mái đột nhập, lục lọi để trộm cắp tài sản một cách rất đơn giản.
Tình hình mất an ninh ở đây không phải chỉ có đơn vị chúng tôi mà còn rất nhiều cái đơn vị khác cũng bị tình trạng như vậy.
Hiện nay đang không có một cái cơ quan chức năng nào có bốt trạm để kiểm soát cái người ra vào trong khu.
Khối lượng dân cư ở đây cũng đang về rất là đông như thế, nhà thì làm, nhà thì ở.
Chúng tôi cũng khuyến cáo đối với tất cả các công ty cũng như hộ gia đình cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Cần lắp camera, cần bố trí lực lượng bảo vệ.
Cũng như là nâng cao tinh thần cảnh giác đối với nhân viên cũng như là cá nhân của những người sinh sống trong hộ gia đình cũng như công ty đó.
Hiện nay, không chỉ quận Nam Từ Liêm mà phần lớn các khu đô thị liền kề tại thành phố Hà Nội đang là miếng mồi ngon của các đối tượng trộm cắp tài sản.
Cùng với việc đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm trộm cắp tài sản của lực lượng công an.
Ban quản lý khu đô thị liền kề cần có biện pháp bảo đảm an ninh cho người dân sinh sống tại đây.
Quan trọng là đề cao cảnh giác, chủ động bảo vệ tài sản của mỗi gia đình.
Một tụ điểm đánh bạc được tổ chức chặt chẽ, có canh gác bảo vệ và gắn camera theo dõi tại nhà Nguyễn Kim Sơn, sinh năm 1964, ở huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Phúc triệt phá bắt giữ.
Bốn đối tượng bị bắt quả tang khi đang có hành vi đánh bạc bằng hình thức chơi sóc đĩa, tang vật thu giữ hơn 50 triệu đồng.
Và các vật chứng liên quan.
Để triệt phá được tụ điểm đánh bạc được tổ chức tinh vi phức tạp này, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã xây dựng kế hoạch đấu tranh triệt xóa.
Khi phát hiện các đối tượng đang đánh bạc, lực lượng công an đã tổ chức khống chế đối tượng, bảo vệ canh gác, đồng thời vô hiệu hóa hệ thống camera theo dõi để bắt giữ các đối tượng đánh bạc.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Vào ngày hôm qua, Sở Y tế Hà Nội thông báo kết quả xét nghiệm 4 mẫu nước của nhà máy nước sông Đà và 15 mẫu nước của các hộ gia đình sử dụng nước trong mạng cấp nước sông Đà đều đạt ngưỡng an toàn.
Kết quả thông báo chất lượng nước nhà máy nước sông Đà cho thấy 4 mẫu nước của nhà máy nước sông Đà được lấy tại các vị trí.
Mẫu nước thành phẩm tại nhà máy, bể chứa trung gian tại xã Bình Yên, huyện Thạch Thất, trạm điều tiết Tây Mỗ, họng nước 1200 ở Bixi.
Kết quả xét nghiệm chỉ tiêu styren theo QCVN 01 2009 BIT đều đạt quy chuẩn về styren, là kết quả của Viện Công nghệ Môi trường, Viện Hàn lâm Khoa học Việt Nam cung cấp, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội trực tiếp lấy và chuyển mẫu.
Ngoài ra, xét nghiệm 15 mẫu nước tại hộ gia đình sử dụng nước trong mạng cấp nước của nhà máy nước sông Đà thuộc 5 quận huyện, bao gồm Thanh Xuân, cụ thể là phường Phương Liệt và phường Thanh Xuân Trung.
Quận Hoàng Mai là phường Đại Kim, quận Cầu Giấy là phường Mai Dịch và phường Trung Hòa, quận Nam Từ Liêm là phường Mễ Trì và phường Đại Mỗ và huyện Hoài Đức là xã Di Trạch và xã Vân Côn.
Thì cũng cho kết quả cả 15 trên 15 mẫu đều đạt quy chuẩn về styren theo QCVN 012009 BIT.
Sở Y tế cũng cho biết là sẽ tiếp tục chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội trong các ngày tiếp theo, tiếp tục phối hợp với Viện Công nghệ Môi trường, Viện Hàn lâm Khoa học Việt Nam, Viện Sức khỏe Nghề nghiệp và Môi trường Bộ Y tế.
Lấy mẫu nước của nhà máy nước sông Đà và các hộ dân để phân tích đánh giá chất lượng nước sinh hoạt.
Trước đó, sau khi đã thau rửa bể chứa, xúc xả đường ống, công ty cổ phần đầu tư xây dựng và kinh doanh nước sạch Viwaco xác nhận là đã cấp nước trở lại cho các hộ dân.
Một chiếc xe máy đã bất ngờ bốc cháy tại khu vực Bùng Binh Mũi Tàu, quận 6, giáp với quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vào trưa ngày hôm qua.
Thời điểm trên, một người đàn ông trung niên chạy xe máy đến cây xăng nằm tại góc đường Kinh Dương Vương, Hậu Giang cùng với Bùng Binh, Mũi Tàu, quận 6 đổ xăng.
Đổ xăng xong, người đàn ông này chạy được một đoạn chừng 50 mét thì chiếc xe máy bất ngờ bốc cháy. Phát hiện vụ việc, nhân viên cây xăng đem bình chữa cháy ra hỗ trợ.
Ít phút sau ngọn lửa được dập tắt nhưng chiếc xe máy gần như đã hư hại hoàn toàn. Theo chủ phương tiện, chiếc xe máy bốc cháy từ vị trí bình nhiên liệu rồi lan ra các khu vực khác.

Được kỳ vọng là sẽ mang lại diện mạo mới cho hệ thống giao thông công cộng của thủ đô.
Thế nhưng sau hơn 2 năm vận hành thì nhiều người lại cho rằng nó chỉ thành công trong việc gây ức chế cho người tham gia giao thông chứ không đạt được hiệu quả như mong muốn.
Làn đường dành riêng cho BRT thì liên tục bị các phương tiện khác lấn làn.
Vâng, mặc dù mức phạt đã lên tới 400.000 đồng đối với xe máy, 1.200.000 đồng đối với ô tô.
Khi người tham gia giao thông có hành vi điều khiển xe vào làn buýt nhanh BRT đã có hiệu lực từ năm 2000.
Tuy nhiên tới nay thì những vi phạm đi lấn vào làn dành riêng cho tuyến xe này vẫn không hề thuyên giảm.
Thực trạng này đang gây ảnh hưởng đến tình hình giao thông như thế nào?
Và vì sao các phương tiện vẫn cố tình vi phạm?
Cơ quan chức năng sẽ có giải pháp ra sao?
Xin mời các bạn hãy theo dõi câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Lượng phương tiện đi vào làn dành riêng cho xe buýt nhanh BRT rất nhiều.
Phần lớn những người vi phạm cho biết.
Họ biết là đi vào đường dành riêng cho BRT là sai.
Nhưng do đường hẹp, lượng phương tiện qua lại lớn nên mới lấn vào làn BRT.
Mật độ giao thông nó đông như này thì chắc chắn là.
Chắc là cũng phải nếu mà đi đông quá thì vẫn vào.
Ví dụ như các bạn nhìn kìa đây, các bạn vẫn đi đúng không?
Xe vẫn vào đúng không?
Khi mà đã tham gia giao thông rồi ấy.
Là kiểu gì là những cái khung giờ mà.
Nhất là những vị trí đèn xanh đèn đỏ này.
Lúc mà xe nó qua lại nhiều ấy.
Sẽ đi vào làn BRT.
Không chỉ riêng em.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Kể từ đầu năm 2019.
Trên tuyến đường dành riêng cho BRT.
Luôn có các tổ xử lý các phương tiện vi phạm.
Tuy nhiên, vào giờ cao điểm.
Lượng phương tiện vi phạm vào làn BRT rất nhiều.
Lực lượng cảnh sát giao thông lúc này.
Chỉ có thể tập trung làm nhiệm vụ điều tiết giao thông.
Không thể xử phạt được hết các phương tiện vi phạm.
Đường Tố Hữu và đường Lê Văn Lương là cái mặt đường.
Cho nên là việc triển khai lực lượng.
Đến các cái điểm ùn tắc là chậm.
Thế và lập các cái chốt.
Để mà xử lý các hành vi vi phạm cũng gây.
Cũng có những cái khó khăn.
Không chỉ có các khung giờ cao điểm.
Mà bất cứ thời gian nào trong ngày.
Cũng có thể ghi nhận tình trạng.
Các phương tiện vô tư lấn làn buýt nhanh.
Như chẳng hề có những quy định xử phạt.
Hay các biển cấm.
Theo số liệu trích xuất từ camera đặt trên đường Láng Hạ.
Lê Văn Lương.
Bình quân trong một giờ.
Có trên 700 phương tiện chạy vào làn BRT.
Trong đó có trên 85% phương tiện là xe máy.
Khoảng 10% là ô tô con.
Theo lực lượng chức năng.
Ở những khu vực có camera phạt nguội.
Lượng phương tiện chấp hành tốt hơn.
Nhưng những khu vực không có camera.
Thì số lượng phương tiện vi phạm là rất nhiều.
Đây cũng chính là một trong những khó khăn.
Của các cơ quan chức năng.
Trong quá trình xử lý vi phạm.
Đối với những người mà tham gia giao thông.
Đi qua các cái ngã tư.
Có hệ thống đèn tín hiệu giao thông.
Cũng như là có lắp các cái camera để giám sát giao thông.
Thì cái việc chấp hành ở tại các cái ngã tư này.
Đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Cần phải có sự phối hợp của các cơ quan.
Các ban ngành.
Có như vậy.
Tôi cho rằng cái việc mà chấp hành pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông.
Cũng như là cái tình hình ùn tắc giao thông.
Và tai nạn giao thông cũng được kiềm chế.
Việc xe buýt nhanh BRT bị lấn làn nghiêm trọng.
Dẫn đến hệ lụy là buýt nhanh BRT.
Trở thành xe buýt chậm.
Yêu cầu đảm bảo khung thời gian 40 đến 45 phút.
Hoàn thành xong một chuyến BRT.
Là rất khó để thực hiện.
Trong các khung giờ cao điểm.
Hầu hết các xe phải cần tới 60 đến 65 phút.
Mới có thể về đến bến cuối.
Đã đến thời lượng của Có thể bạn quan tâm.
Thưa quý vị, cận thị học đường đã và đang.
Trở thành một vấn nạn đối với lứa tuổi học sinh.
Hiện nay, tỷ lệ cận thị ở trẻ em.
Ngày một tăng cao.
Gây ảnh hưởng không nhỏ đến việc học tập.
Và sinh hoạt của các em.
Vậy nguyên nhân nào dẫn đến tình trạng cận thị?
Ngày càng gia tăng và dấu hiệu cơ bản.
Để nhận biết cận thị ở trẻ em như thế nào?
Có thể bạn quan tâm ngày hôm nay sẽ phần nào.
Giúp quý vị và các bạn hiểu rõ hơn.
Và có những biện pháp phòng tránh cận thị ở trẻ em.
Theo thống kê của Bệnh viện Mắt Trung ương.
Cả nước ta có gần 5 triệu trẻ em.
Trong độ tuổi đi học mắc tật khúc xạ.
Trong đó, số trẻ bị cận thị chiếm tới hơn 40%.
Tập trung chủ yếu ở thành thị.
Cận thị là một loại tật khúc xạ.
Hay gặp nhất ở lứa tuổi đến trường.
Học sinh bị cận thị sẽ gặp trở ngại.
Trong việc nhìn xa, thường cố gắng điều.
Tiết mắt nhiều hơn để thấy rõ các chi tiết.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến tật cận thị.
Ở lứa tuổi học sinh.
Đó là việc học tập và sinh hoạt thiếu hợp lý.
Cường độ học tập ngày càng dày đặc.
Cùng với môi trường ánh sáng không đảm bảo.
Và có một thực tế hiện nay là.
Nhiều trẻ ngồi học sai tư thế.
Thậm chí nhiều trẻ còn bò ra bàn.
Hoặc nằm lên giường để học.
Bên cạnh đó, việc bố mẹ không kiểm soát.
Khi con cái đọc sách, xem TV quá nhiều.
Cũng khiến trẻ dễ bị mắc các tật khúc xạ.
Ngoài ra, một nguyên nhân khác phải kể đến.
Đó là do yếu tố di truyền.
Thông thường, bố mẹ bị cận thị.
Từ 6 đi ốc trở lên.
Thì mức độ di truyền là 100%.
Thưa quý vị, một khi trẻ bị cận thị nặng.
Võng mạc của mắt có thể mỏng đi.
Gây tổn thương đến mắt của trẻ.
Ngoài ra thì nó còn ảnh hưởng đến quá trình học tập.
Vì vậy nếu như trẻ có những dấu hiệu.
Ngay sau đây thì các bậc cha mẹ.
Cần đưa trẻ đi khám để có những biện pháp.
Điều trị kịp thời. Triệu chứng của bệnh cận thị: khi xem TV, trẻ phải lại gần mới xem được. Đọc bài hay bị nhảy hàng hoặc phải.
nghĩa là trẻ bị khó nhìn thức
Hoặc nghiêng đầu khi nhìn vật ở xa.
Hay dụi mắt mặc dù trẻ không buồn ngủ.
Thường kêu mỏi mắt.
Nhức đầu hay chảy nước mắt.
Sợ ánh sáng hoặc bị chói mắt.
Không thích các hoạt động phải nhìn xa.
Vâng, cận thị ở trẻ em đang.
Ngày một nhiều, đặc biệt là ở các thành phố lớn.
Trẻ em bị cận thị thì sẽ gặp trở ngại.
Trong việc nhìn xa, thường cố gắng.
Điều tiết mắt nhiều hơn để thấy rõ các chi tiết.
Vì vậy các em cần phải đeo kính.
Ngoài việc gây suy yếu thị lực, cận thị có thể làm thay đổi cấu trúc của mắt, khiến bệnh nhân có nguy cơ mắc bệnh về mắt trong tương lai.
Tuy nhiên, các bậc phụ huynh cũng không cần phải quá lo lắng.
Bởi cận thị cũng như các bệnh khác, nếu có kiến thức về bệnh thì đều có thể phòng ngừa được.
Bên cạnh đó, ngoài việc đưa con đi kiểm tra thị lực định kỳ.
Thì việc lựa chọn cho con một chiếc mắt kính cận tốt chính hãng, đảm bảo chất lượng cũng là điều mà nhiều bậc cha mẹ quan tâm.
Các cháu học sinh đeo kính thì lựa chọn những cái gọng kính nó phù hợp với lứa tuổi. Cái khung mắt, khung mặt thì nó phải vừa vặn, đeo thì nó không bị trễ cái kính. Cái chất liệu thì đối với các cháu nhỏ thì tôi khuyên là nên sử dụng các chất liệu bằng nhựa thay vì cái chất liệu bằng kim loại.
Chất liệu kim loại thì thường nặng hay gây trễ hoặc là va đập thì nó cũng cong vênh nhiều hơn.
Đối với các cháu mà bị cận thị cao, cái mắt kính dày thì nên chọn những cái mắt kính, cái khung kính nó nhỏ để tránh cái quang sai.
Bởi vì đối với cái mắt kính dày mà mình chọn cái mắt kính nó to thì cái độ quang sai nó nhiều, đeo kính thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái thị lực của cháu.
Còn về mắt kính thì về cơ bản thì trên thị trường hiện nay có hai cái loại mắt kính là mắt bằng thủy tinh và mắt bằng nhựa tổng hợp.
Hiện nay thì thường xuyên sử dụng cái nhựa polycarbon cũng khá là tốt nếu như được tráng những cái lớp phủ bề mặt tráng cứng hoặc là phủ các bề mặt chống các tia gây hại thì cũng rất là tốt.
Giá thành cũng phải chăng.
Trên thị trường hiện nay thì cái chất lượng của mắt kính nói riêng hay là cả cặp kính nói chung cũng nhiều vấn đề.
Nên mua và đo ở những cái cơ sở được cấp phép đủ uy tín thì các bác sĩ cũng như các kỹ thuật sinh viên đã được đào tạo bài bản về những cái kỹ thuật đo và kiểm tra khúc xạ cho các cháu thì sẽ đảm bảo chính xác hơn.
Ngoài việc cho trẻ ngồi học với tư thế hợp lý thì việc bảo đảm ánh sáng cho đôi mắt trẻ trong lúc học tập cũng sẽ giúp cho mắt trẻ có thể nhìn tốt và giảm nguy cơ mắc các tật về mắt.
Về loại đèn đèn học dành cho các cháu thì hiện nay thì cũng có những cái khuyến cáo, đó là cái loại đèn phải đủ sáng.
Theo tôi tìm hiểu thì cái loại đèn phải có cái ánh sáng quy định từ.
Lux thì sẽ đảm bảo được những cái chất lượng ánh sáng.
Ánh sáng thấp hơn thì cũng không tốt, mà ánh sáng cao quá gây chói thì cũng không tốt.
Hiện nay trên thị trường cũng có khá nhiều loại đèn, trong đó thì chủ yếu phân nhóm ra là đèn dùng sợi đốt hoặc là các nhóm đèn như đèn led hoặc là các nhóm đèn khác.
Các nhóm đèn học khác có sử dụng.
Công nghệ đèn led thì tôi cho rằng cũng khá là tốt.
Hiện nay cũng được nhiều gia đình lựa chọn, thì nó vừa đảm bảo được cái cường độ sáng, phát sáng nó duy trì tốt, vừa không phát những cái tia bức xạ, không gây ra cái tỏa nhiệt.
Đảm bảo tốt hơn về cái chất lượng ánh sáng cũng như đảm bảo về cái sức khỏe đôi mắt cho các cháu học sinh.
Đôi mắt được ví như những viên ngọc quý.
Vì vậy, chăm sóc và bảo vệ đôi mắt là rất cần thiết.
Đặc biệt là đối với trẻ em.
Việc để trẻ bị cận ngay từ khi còn bé sẽ gây ra nhiều ảnh hưởng tầm nhìn về sau.
Do đó, phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Các bậc phụ huynh nên rèn luyện cho trẻ các thói quen tốt trong học tập cũng như trong cuộc sống để tránh nguy cơ bị cận thị, giúp các em có một đôi mắt sáng trong, khỏe mạnh.
Tiếp theo với những tin chính, thị trường hoa ngày 20 tháng 11, ngày 20 tháng 10 giá tăng mạnh nhưng vẫn cháy hàng do nguồn cung không đủ cầu. Loại bỏ tinh bột trong bữa ăn, trào lưu nguy hiểm. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV. Ngay sau đây, những đồng nghiệp của chúng tôi từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ gửi đến quý vị và các bạn những tin tức đáng chú ý.
loại bỏ tinh bột trong bữa ăn trả lưu nguy hiểm
Như thông tin chúng tôi đã đưa về vụ chìm tàu huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi làm việc với những người trên tàu và dữ liệu thu thập được, Cảng vụ hàng hải Thành phố Hồ Chí Minh xác định nguyên nhân dẫn đến sự cố chìm tàu.
Vietsun Integrity của công ty cổ phần Nhật Việt khi đang chở gần 300 container hàng trên sông Soài Rạp, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh là do máy tàu bị sự cố.
Vào khoảng 23 h 45 phút ngày 18 tháng 10, tàu Vietsun Integrity của công ty cổ phần Nhật Việt.
Số hiệu XVPI 9 trọng tải hơn 8.000 tấn, có hải trình từ cảng VICT tp hcm đi Hải Phòng.
Trên tàu có 17 thuyền viên và 293 container hàng.
Khi đến khu vực phao 32 luồng Sài Gòn Vũng Tàu, thì Hoa Tiêu dẫn tàu thông báo cho trung tâm điều hành thông minh VTS, tàu bị sự cố máy bị nghiêng 250 độ, rớt một container.
Khoảng 10 phút sau tàu nghiêng nhanh xoay ngang rồi chìm hẳn. 17 người có mặt trên tàu đã thoát nạn.
Trong chiều ngày 19 tháng 10, tại khu vực tàu chìm đã xuất hiện vết dầu loang, tuy nhiên ở khu vực nhỏ.
Hiện lực lượng chức năng đã định vị được vị trí những container bị trôi dạt, đồng thời lên phương án trục vớt hàng hóa cũng như xác tàu.
Còn Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ kiến nghị Bộ Tài nguyên Môi trường về việc hạn chế ngừng cấp phép khai thác sử dụng nước dưới đất trên địa bàn thành phố.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết đã chỉ đạo Sở Tài nguyên Môi trường rà soát hiện trạng khai thác sử dụng nước dưới đất của các khu công nghiệp, khu chế xuất, khu dân cư trên địa bàn thành phố.
Trên cơ sở đó lập kế hoạch giảm khai thác sử dụng nước dưới đất, tiến đến ngừng khai thác sử dụng nước dưới đất theo lộ trình, đồng thời đảm bảo nguồn cung cấp nước sạch đáp ứng yêu cầu sử dụng để thay thế.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ kiến nghị Bộ Tài nguyên Môi trường về việc hạn chế ngừng cấp giấy phép khai thác sử dụng nước dưới đất trên địa bàn.
Riêng huyện Củ Chi, thành phố sẽ xem xét phương án vận chuyển và cung cấp nước sạch bằng xe bồn cho người dân.